Bộ Xây dựng công bố thông tin về tình hình nhà ở và thị trường bất động sản quý 3 năm 2023.
Đây là lần đầu tiên Bộ Xây dựng công bố thông tin định kỳ theo quý về thị trường này.
Theo Bộ Xây dựng, tổng hợp từ 22 sở xây dựng có báo cáo, trong quý 3 năm 2000.
Có 167 dự án phát triển nhà ở với 134.668 căn hộ được cấp phép và đang triển khai xây dựng.
Đối với dự án du lịch nghỉ dưỡng, có 10 dự án với 3.184 căn hộ du lịch và 720 biệt thự du lịch được cấp phép và đang triển khai xây dựng.
Số lượng nhà ở hoàn thành trong quý là hơn 22.000 căn.
Cũng trong quý 3 đã có hơn 48.000 giao dịch thành công.
Đối với căn hộ chung cư, nhà ở riêng lẻ, đất nền chuyển nhượng, văn phòng cho thuê, căn hộ du lịch, biệt thự du lịch, văn phòng kết hợp lưu trú.